Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành triệu tập gần 20 thanh thiếu niên.
Trong đó có hơn 10 học sinh tới trụ sở để viết cam kết không tái phạm các quy định.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ trước sự giám hộ của các phụ huynh, người thân của đối tượng vi phạm.
Đây là những thanh thiếu niên đang học cấp 2, cấp 3, có độ tuổi từ 13 đến 16.
Liên tục có hành vi tụ tập điều khiển xe mô tô lạng lách, đua xe trái pháp luật.
Từ 23 h cho đến 2 h sáng hôm sau trên các tuyến đường chính của thành phố Đà Lạt.
Gây bức xúc cho người dân. Ngoài việc những người vi phạm phải viết bản cam kết không tái phạm.
Công an thành phố Đà Lạt còn đề nghị phụ huynh cần có biện pháp răn đe, giáo dục con em mình.
Riêng các trường hợp là học sinh vi phạm, biên bản xử phạt sẽ được gửi về các trường học.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành giao thông của học sinh.